Thưa quý vị, mặc dù công tác giảm nghèo bền vững đã đạt được nhiều thành tiệu trong thời gian vừa qua.
Tạo ra sự chuyển biến rõ nét về cơ sở hạ tầng.
Tuy nhiên, tỷ lệ hộ dân tộc thiểu số tái nghèo, phát sinh nghèo, hộ cận nghèo còn cao.
Đó là những thông tin được đưa ra trong kết quả giám sát của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Về việc thực hiện chính sách pháp luật về thực hiện chương trình mục tiêu quốc gia giảm nghèo bền vững.
trên địa bàn vùng dân tộc thiểu số miền núi giai đoạn hai nghìn mười hai hai nghìn mười tám
Điểm đáng chú ý nhất trong kết quả giám sát cho thấy thực trạng nghèo vẫn không giảm sâu.
Theo báo cáo giám sát chương trình mục tiêu quốc gia giảm nghèo bền vững tại hai giai đoạn.
Giai đoạn 2012-2015, 2016-2018, các chính sách đầu tư phát triển kinh tế xã hội, giảm nghèo.
Đã tạo ra sự chuyển biến rõ nét về cơ sở hạ tầng. Khoảng
Công trình hạ tầng đã được đầu tư xây dựng trên địa bàn các xã thôn bản đặc biệt khó khăn.
Vùng dân tộc thiểu số, miền núi.
Đến nay, đa số các xã đã có đường ô tô đến trung tâm, 88% thôn có đường cho xe cơ giới.
Và 42% thôn có đường giao thông đạt chuẩn, 76% xã đạt tiêu chí quốc gia về y tế.
Tỷ lệ hộ nghèo, nhất là hộ đồng bào dân tộc thiểu số giảm trung bình khoảng 3,5% một năm.
Tuy nhiên, kết quả giảm nghèo vùng dân tộc thiểu số.
Miền núi chưa thực sự bền vững, một số kết quả chưa thực chất, chất lượng giảm nghèo chưa cao.
Tỷ lệ hộ dân tộc thiểu số tái nghèo, phát sinh nghèo, hộ cận nghèo cao.
Số huyện được công nhận thoát nghèo đạt tỷ lệ thấp, 8 trên 64 huyện, tương đương 12,5%.
Tính đến năm 2018, số thôn đặc biệt khó khăn thoát khỏi tình trạng này rất thấp, tỷ lệ là.
0,51%. Chương trình sữa học đường chẳng hạn, thì là hiện nay chúng ta còn đang bàn rất nhiều là bao nhiêu vi chất.
Nhưng mà tôi đi tiếp xúc.
Cử tri Hòa Bình tôi nói thật rớt nước mắt, đồng bào nói rằng là tôi chẳng biết 19, 21 rồi sữa học.
Tại sao chương trình sữa học đường không có ở Hòa Bình đây?
Hoặc là ở đây trẻ em đây đang đi chân đất đi học đây, thèm một hộp sữa thôi cũng không có.
Thế thì chúng tôi thấy rằng là chúng ta tránh cái việc gọi là nước chảy chỗ trũng.
Hình như người dân tộc chính là cái tỷ lệ nghèo của địa phương đó.
Khoảng trên 90% cái người nghèo chính là người dân tộc.
Tỷ lệ hộ dân tộc thiểu số được giao đất.
Giao rừng rất thấp, chiếm 11,5% số hộ.
Chế độ định mức khoán bảo vệ rừng thấp 400.000 đồng một hectare một năm.
Người dân chưa thể sống bằng nghề rừng.
Trong khi đó, chính sách hỗ trợ đất ở, đất sản xuất cho hộ đồng bào dân tộc thiểu số nghèo.
Còn nhiều hạn chế, sau nhiều năm chưa được giải quyết cơ bản.
Chính sách chúng ta thường thường là chậm so với thực tế.
Hay nói cách khác ấy, là chính sách thường lạc hậu.
Cái tiền vào bảo vệ rừng ấy.
Ta đã nâng lên được từ 200 ngàn lên 400 ngàn.
Nhưng 400 ngàn một hectare so với thực tế bây giờ.
Thì người dân không thể nào mà có đủ cuộc sống để mà dưới tán rừng để bảo vệ rừng.
Cái định mức như thế thì người dân chưa thể sống được bằng nghề rừng.
Và như thế thì cái chuyện mà dẫn đến phá rừng là cũng là một trong những cái nguyên nhân.
Mặc dù ngân sách trung ương và địa phương phân bổ thực hiện chương trình mục tiêu quốc gia giảm nghèo bền vững.
giai đoạn hai nghìn mười hai hai nghìn mười năm
mười năm đều vượt so với kế hoạch phân bổ vốn ban đầu.
Tuy nhiên, trong quá trình triển khai thực hiện không như kế hoạch.
Phân bổ vốn cho các cái chương trình theo kế hoạch.
Trong đây báo cáo vẫn thấy là vẫn còn thấp hơn so với kế hoạch đặt ra.
Cao nhất ở đây cái chương trình 135 thì cũng được có 76,5% thôi.
Có những cái dự án, có cái chương trình chỉ có 8%.
Thì rõ ràng là cũng phải đề nghị xem là cái do nguyên nhân gì mà.
Bố trí vốn cho một cái lĩnh vực được Đảng, Nhà nước quan tâm.
Bố trí vốn thấp như thế này, thiếu như thế này.
Và lại còn bố trí giao vốn lại còn chậm nữa.
Thì cũng phải rõ cái trách nhiệm, cái nguyên nhân của cái việc này.
Nhiều khi chính sách ra rồi đấy, nhưng mà cái lực lượng, cái lượng tiền để mà đi theo thực hiện ngay chính sách đó là chậm.
Trong giai đoạn từ năm 2012 đến 2018, khoản đầu tư từ vốn ngân sách trung ương, ngân sách địa phương.
Và các nguồn vốn khác cho chương trình giảm nghèo này là không nhỏ.
Tuy nhiên, với cách thức làm việc còn chậm, phân cấp phân quyền còn lỏng lẻo khiến nguồn vốn đó không phát huy được hiệu quả.
Thưa quý vị, hiện có rất nhiều nguyên nhân được đưa ra cho tình trạng nghèo bền vững của đồng bào dân tộc thiểu số.
Đồng bào vùng đặc biệt khó khăn nhưng người dân còn ỉ lại trông chờ vào chính sách hỗ trợ của nhà nước.
Phân cấp phân quyền còn yếu và chính sách ban hành chậm, không đáp ứng được tình hình thực tế.
Nhưng vấn đề ở cơ chế, chính sách, việc ban hành, tham mưu cũng là vấn đề đáng quan tâm.
Phản ánh về những tồn tại hiện nay trong công tác xóa đói giảm nghèo, nhiều ý kiến cho rằng.
Chính sách để chương trình mục tiêu quốc gia giảm nghèo bền vững trên địa bàn vùng dân tộc thiểu số, miền núi được ban hành nhiều.
Nhưng chất lượng nhiều văn bản không bảo đảm tính khả thi.
Một số chính sách hỗ trợ phát triển sản xuất còn manh mún, giàn trải, trùng lặp về nội dung và địa bàn.
Đối tượng thụ hưởng.
Lồng ghép các chính sách là và liên quan đến cái phối hợp liên ngành là chưa đảm bảo.
Và các cái chính sách về chất lượng là nhiều chính sách nó manh mún, dàn trải và trùng lặp.
Những chính sách nó lại phù hợp cho vùng đồng bào dân tộc thiểu số này.
Nhưng lại không phù hợp cho vùng đồng bào dân tộc thiểu số khác, nhưng mà vẫn bắt người ta dùng một cái chính sách chung.
Các cái công trình dự án mà nó rất nhỏ ở các cái địa phương mà thủ tục đơn giản, quy mô vốn nhỏ thì hoàn toàn theo một cái quy trình.
Có thể là đơn giản hơn nhưng mà các địa phương phản ánh là không có hướng dẫn của các bộ ngành.
Cho nên là người ta cũng rất là loay hoay, không biết thực hiện cái đấy như thế nào. Và cái.
Thủ tục cũng giống như cái đầu tư công ấy, cũng cứ chậm và ảnh hưởng đến tiến độ của các công trình trong cái chương trình giảm nghèo bền vững này.
Mặc dù trình độ dân trí của bà con còn nhiều hạn chế không đồng đều, thiếu kiến thức làm ăn, đông con, thiếu việc làm, thiếu vốn sản xuất.
Một số ít người dân còn tư tưởng trông chờ, ỉ lại vào các chính sách trợ giúp của nhà nước và cộng đồng.
Song nhiều xã, thôn, bản đặc biệt khó khăn, nhất là các hộ di dân tự do còn thiếu đất ở, đất sản xuất, thiếu phương tiện sản xuất.
Ảnh hưởng lớn đến công tác giảm nghèo bền vững.
Tuy nhiên, việc chậm ban hành, tham mưu của các bộ ngành có liên quan cũng là nguyên nhân khiến chương trình giảm nghèo chưa thực sự hiệu quả.
Chúng ta có đánh giá được rằng là chậm như thế thì nếu mà thu thì.
Nó sẽ như thế nào? Thì ở đây chậm như này là chậm bao nhiêu lâu?
Có những bộ ngành chỉ là chậm một vài tháng, có bộ ngành chậm hàng 10 năm.
Thế thì nguyên nhân ở đâu và đặc biệt là nó đánh giá tác động, là đánh giá nó ảnh hưởng như thế nào.
Chúng tôi thì cũng mong muốn là chỉ ra cụ thể là chậm ban hành như thế nào.
Hiện nay một cái hiện tượng của chúng ta là ban bệ đều có đầy đủ, văn bản đều có đầy đủ nhưng không hoạt động đầy đủ và triển khai không đầy đủ.
Có thể nói, công tác xóa đói giảm nghèo là một trong những chính sách nhận được sự quan tâm lớn của Đảng và Nhà nước ta.
Tuy nhiên, nếu tất cả các mắt xích trong chuỗi thực hiện đó không khớp nối, nếu sự chủ quan từ cơ chế đến thực thi còn tồn tại.
Thì việc tái nghèo, nghèo bền vững sẽ vẫn còn khó có lời giải tại các vùng đất xa xôi khó khăn của Tổ quốc.